Và ở quy mô thị trường bây giờ tổng tài sản mã hóa nó nằm ở mức khoảng 1.000 tỷ, là cũng chỉ bằng một công ty fintech.
Nên do vậy nên chúng ta hãy nhìn vào một cái bức tranh về lạm phát, một cái bức tranh về điều chỉnh dòng tiền thì chúng ta sẽ thấy giá trị của đồng tiền nó tốt hơn. Đấy là ngắn hạn.
Trái ngược với sự lạc quan của các nhà phát triển tiền mã hóa, nhà đầu tư vẫn tin rằng mùa đông tiền số vẫn còn kéo dài.
Tiền số lớn nhất trên thế giới Bitcoin sáng ngày 17 tháng 6 đã giảm thị giá trở lại mức thấp, quanh 20.300 đến 20.600 đô la Mỹ, giảm hơn 10% chỉ trong một ngày.
Đồng tiền lớn thứ hai Ether cũng đang thử nghiệm vùng giá 1.050 đô la Mỹ sau khi giảm hơn 15%. Mức này thấp nhất trong vòng hơn một năm qua. Các altcoin khác cũng đi lùi hàng chục phần trăm về thị giá.
Trên thị trường tài chính, mọi người xác định là cái sự phục hồi sau chiến tranh cần tối thiểu từ 2 đến 3 năm.

Sau cú sốc Terra với hai đồng Luna và USDT, những đồng stablecoin dựa trên tài sản thực đang tìm mọi cách củng cố niềm tin và giữ mức giá đáy cao nhất có thể.
Tuy nhiên, với động thái Fed tiếp tục tăng lãi suất.
Gấp đôi so với tháng 4. Đây là con số được mở mới trong một tháng đạt kỷ lục trong lịch sử.
Tuy vậy, những con số tài khoản chứng khoán gia tăng mạnh trong thời gian qua cũng không phản ánh được tăng trưởng của thị trường chứng khoán.
Mà đi kèm theo đó là nhiều nỗi lo khi hầu hết đây là những nhà đầu tư F0 hay còn gọi là nhà đầu tư mới.
Tổng số tài khoản chứng khoán của nhà đầu tư trong nước tới hết tháng 5 đạt hơn 5,65 triệu, tương đương hơn 5,7% dân số.
Trong khi đó, theo chiến lược phát triển thị trường chứng khoán.
Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, số lượng nhà đầu tư đạt 5% dân số năm 2025 và 8% dân số năm 20.
Nếu tính mỗi nhà đầu tư mở một tài khoản, thì mục tiêu của chính phủ vào năm 2025 chính thức đạt được.
Và nếu giữ được tăng trưởng này, nhiều khả năng đến năm 2022, con số 8% là hoàn toàn khả thi.
Cái sự thuận lợi trong cái việc mở tài khoản trước nhờ vào việc phát triển công nghệ eKYC ra đời.
Thì chúng ta thấy rằng cái việc.
Phát triển cái việc mở tài khoản mở mới nó cũng sẽ trở nên một cách dễ dàng hơn thay vì cái cách truyền thống ngày xưa.
Yếu tố thứ hai đó là cái việc mà hiện nay có một số ngân hàng họ đang triển khai cái việc mà mở tài khoản ngân hàng.
Và sẽ được có tài khoản chứng khoán tại chính của ngân hàng đó, dạng như một công ty con.
Thì như vậy thì có thể thấy rằng là cái này tôi cho rằng nó sẽ chiếm cái tỷ trọng khá là nhiều.
Nó cũng là một cái phần yếu tố thúc đẩy cái việc mà số lượng tài khoản mở mới nó tăng lên như vậy.
Tuy nhiên, với số tài khoản mở mới kỷ lục của các nhà đầu tư cá nhân cũng dấy lên nhiều lo ngại.
Khi tại thị trường Việt Nam đang chiếm hơn 90% giao dịch trên thị trường là từ các nhà đầu tư này.
Từ thực tế ghi nhận, các nhà đầu tư mới gia nhập thị trường chính là các đối tượng mà các đội lái tiếp cận.
Để dẫn dắt nhà đầu tư mới, mua bán theo lời kêu gọi từ các hội nhóm room VIP.
Nhằm đẩy hoặc đạp giá cổ phiếu lên thị trường, thao túng giá cổ phiếu.
Khi mới vào thị trường thì tôi thường sẽ tìm hiểu rất là nhiều thông tin, không chỉ trên báo chí chính thống.
Mà trên các forum diễn đàn nữa và cũng được mời vào rất là nhiều các group hội nhóm.
Trong cái điều kiện bình thường thì tôi cũng không quan tâm lắm.
Tuy nhiên trong cái thời điểm mà thị trường có những cái biến động rất là mạnh á, tăng giảm như đặc biệt là như là gần đây.
Tôi tâm lý cũng bị dao động rất là nhiều.
Và khi đó thì không còn tỉnh táo để mà đầu tư theo cái nguyên tắc ban đầu mình đưa ra nữa. Dạ, thì.
Như thế thì nó cũng không ảnh hưởng không tốt lắm tới cái danh mục đầu tư.
Và cái hiệu quả đầu tư của mình.
Với kiến thức còn hạn chế, tâm lý chưa vững vàng khi thị trường có thông tin xấu.
Thay vì bình tĩnh xử lý vấn đề, xem xét lợi hại đến đâu mới đưa ra quyết định bán mua cổ phiếu.
Như cách làm của các nhà đầu tư tổ chức.
Thì các nhà đầu tư cá nhân lại chọn cách dùng dập đua lệnh mua hoặc kê lệnh bán bằng mọi giá.
Việc này khiến thị trường dễ bị biến động mạnh và kéo theo đà giảm sâu, sụt giảm thanh khoản.
Thị trường chứng khoán Đài Loan cũng đã từng bị gặp phải cái rủi ro và khủng hoảng này.
Đặc biệt năm 1990, khi mà cái tỷ lệ giao dịch của nhà đầu tư mở tài khoản đâu đó chiếm khoảng 5% doanh số.
Và lúc tại thời điểm đó thì cái số lượng nhà đầu tư sử dụng margin và chiếm cái tỷ trọng cao trên cái giá trị giao dịch.
Nó tạo ra một cái hiệu ứng giảm domino và kéo dài thị trường.
Và tại thời điểm đó bắt buộc là có những cái lúc mà thời điểm sở.
Ủy ban chứng khoán Đài Loan cũng bắt buộc là phải đóng cửa thị trường.
Để kìm hãm cái đà giảm này.
Thì tôi cho rằng là cái này là một yếu tố tương lai, rủi ro của tương lai của thị trường Việt Nam.
Trong cái việc mà xếp hạng thị trường thì thị trường phát triển là một cái thị trường đầy đủ công cụ tài chính.
Đầy đủ cái năng lực giám sát và những cái ràng buộc với nhau giữa các thực thể đang hoạt động trên thị trường đó.
Rồi tới thị trường mới nổi, emerging market, thì nó cấp tiến hơn.
Và dĩ nhiên thị trường cận biên thì đối với một thị trường cận biên thì cái vấn đề chi phối vẫn là vấn đề tâm lý.
Vấn đề chi phối vẫn là vấn đề về pháp lý đối với những cái ông gọi là ông chủ doanh nghiệp như thế này.
Thì cái việc cái tính tổn thương nó rất lớn. Cái giai đoạn này nó y chang như cái giai đoạn 2012, cái đây khoảng 10 năm.
Sau biến cố của thị trường chứng khoán Việt Nam vừa qua, nhiều nhà đầu tư không chuyên đã ngấm đòn và rút ra những bài học kinh nghiệm cay đắng.
Tuy nhiên, với số lượng nhà đầu tư mới tăng vượt bậc trong thời gian qua thì cần có chính sách dẫn luồng cho nhà đầu tư cá nhân ủy thác.
Hoặc gửi tiền cho các quỹ đầu tư chuyên nghiệp để thị trường chứng khoán hướng tới sự phát triển bền vững và giảm thiểu rủi ro cho chính nhà đầu tư.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.